Công an thị xã Duyên Tiên, tỉnh Hà Nam cho biết vừa phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao của Bộ Công an.
Triệt phá thành công chuyên án bắt giữ đối tượng Ninh Đắc Huân, trú tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Thông qua huy động lôi kéo người đầu tư tham gia đầu tư tiền ảo.
Tại cơ quan công an, Huân khai là người quản trị điều hành sàn tiền ảo tbctrade.com.
Đã phát hành đồng TCFX và thành lập nhóm có tên là Team Star Diamond.
Với mục đích thu hút các nhà đầu tư tham gia đầu tư tiền ảo, hứa hẹn mang lại lợi nhuận lớn.
Từ đầu tháng 11 năm 2020 đến nay, Huân đã chiếm đoạt tài sản của 5 nhà đầu tư.
Tại thị xã Duy Tiên với tổng số tiền khoảng 300 triệu đồng.
Và khai thác dữ liệu từ các khách sạn khi thành lập đến nay.
Đã có hàng nghìn nhà đầu tư với tổng số tiền khoảng 55 tỷ đồng.
Ngoài ra, đối tượng còn quản trị 8 sàn giao dịch tiền ảo khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã.
Duy Tiên đã khởi tố và tạm giam đối với Ninh Đắc Huân để điều tra.